Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm cho biết đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Làm việc với ông Võ Đình Quốc, tức đầu bếp Võ Quốc, chủ tài khoản Facebook Võ Quốc.
Về nội dung xúc phạm báo chí trên tài khoản này.
Tại buổi làm việc, ông Võ Quốc đã nhận trách nhiệm đối với bài viết trên trang Facebook Võ Quốc.
Có nội dung xúc phạm báo chí.
Ngoài thừa nhận hành vi vi phạm như trên, ông Võ Quốc cũng cam kết sẽ công khai xin lỗi.
Trên Facebook Võ Quốc và hứa không tái phạm.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Võ Quốc với số tiền phạt 7,5 triệu đồng.
Đồng thời ông Võ Quốc cũng đã đăng tải lời xin lỗi chính thức.
Trên trang Facebook cá nhân trong đêm 2 tháng 10.
Trước đó tối 21 tháng 9, Facebook Võ Quốc có bài viết với những lời chửi bới thiếu văn hóa.
Với nhà báo nói chung.
Ở dưới có một số tài khoản Facebook khác bình luận hưởng ứng.
Tài khoản Facebook Võ Quốc có tương tác qua lại với các bình luận này.
Nội dung này nhanh chóng bị cộng đồng mạng phản ứng mạnh mẽ.
Trưa 22 tháng 9, đầu bếp Võ Quốc xóa nội dung trên.
Và đính chính rằng bài viết đó không do mình viết.
Mà do có người đánh cắp tài khoản và đăng tải.